Tỉnh Phú Yên vừa thực hiện dự án xây dựng hệ thống lưu trữ quản lý thông tin về khai thác khoáng sản.
Nhằm tăng cường năng lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về hoạt động này.
Việc kiểm soát khai thác khoáng sản thực tế tại các mỏ, đặc biệt là cát xây dựng của các doanh nghiệp.
Sẽ được thông qua hệ thống camera giám sát kết nối với trạm cân và truyền tải dữ liệu trực tiếp về cơ quan quản lý nhà nước.
Giúp tăng cường trao đổi thông tin cơ sở dữ liệu giữa doanh nghiệp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các sở ngành liên quan và chính quyền địa phương.
Đây được xem là giải pháp tối ưu cho hệ thống thông tin của tỉnh Phú Yên về lĩnh vực khoáng sản.
Góp phần đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tuy nhiên, việc giám sát chỉ phụ thuộc vào báo cáo bằng giấy của các doanh nghiệp.
Nên số liệu chưa mang tính chính xác, khách quan, dẫn đến thất thoát tài nguyên, khoáng sản và thuế nộp vào ngân sách.